9 thập kỷ đã trôi qua kể từ khi Đảng ra đời, đánh dấu một bước ngoặt vĩ đại, mốc son trói lọi của cách mạng Việt Nam và chấm dứt khủng hoảng, tìm ra đường lối đúng đắn để đưa đất nước vượt qua bao thác ghềnh của lịch sử.
Mươi năm qua, sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập và rèn luyện, là nhân tố quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Đảng lãnh đạo nhân dân làm nên cách mạng tháng 8 năm 1945, đập tan ách thống trị của thực dân phong kiến, đưa dân tộc ta tiến vào kỷ nguyên độc lập tự do.
Đánh bại thực dân Pháp với đỉnh cao là chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954 và chiến thắng đế quốc Mỹ với đại chiến mùa xuân năm 1975, thống nhất đất nước, bảo vệ Tổ quốc, làm tròn nghĩa vụ quốc tế.

Đảng vững vàng, thậm chí còn phát triển mạnh mẽ ngay cả khi hệ thống chủ nghĩa xã hội ở Liên Xô và Đông Âu sụp đổ. Đảng bản lĩnh chèo lái đưa đất nước ta ra khỏi tình trạng nghèo nàn, kém phát triển, trở thành nước đang phát triển có thu nhập trung bình và đang đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, chủ động tích cực hội nhập quốc tế, uy tín và vị thế trên thế giới ngày càng cao. Hòa chung không khí mừng Đảng mừng xuân, nhìn lại thành tựu to lớn.

Đó được cho là một trong những động lực để chúng ta buộc phải nhìn lại mình và đổi mới. Công cuộc đổi mới đã được thực hiện suốt 35 năm qua. Có phải là một cái câu trả lời cho cái cách tiếp cận mới mà chúng ta cần phải thực hiện để tìm ra một cái hướng đi mới cho cách mạng Việt Nam hay không, thưa giáo

Và kiên quyết khắc phục có hiệu quả những thách thức, nguy cơ đối với cách mạng, nhất là từ trong nội bộ Đảng. Làm được vậy, Đảng đã không ngừng tự đổi mới. Đổi mới thì phải ưu tiên bắt đầu từ tư duy, rồi đổi mới là phải kinh tế phải đi trước một bước, chính trị phải làm thận trọng và vững chắc. Những cái định hướng ấy tôi nói là rất là đúng. Và cần phải hiểu rằng đổi mới nó là một quá trình mang tính quy luật khách quan. Thời thế.

biểu hiện tự diễn biến tự truyền hóa tệ tham nhũng lãng phí quan liều xa dân
Và đây chính là cái mầm mống để dẫn đến sự chia rẽ mất đoàn kết trong Đảng, chính là cái mầm mống để gây mất niềm tin của người dân vào Đảng.
Trước nguy cơ đó, Đảng đã tập trung đẩy mạnh công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng, xây là nhiệm vụ then chốt, chiến lược lâu dài, chỉnh đốn là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách.
Vì thế, lò lửa, lò chống tham nhũng và thao túng quyền lực đã dạo rực cháy. Trên 50.000 cán bộ đảng viên, trong đó có 92 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý bị xử lý kỷ luật.
8 tổ chức đảng nhận hình thức xử lý kỷ luật của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Kỷ luật nghiêm minh để mà qua đó là đào thải những cái phần tử thoái hóa biến chất ra khỏi cơ thể Đảng, việc là cắt bỏ những cái ung nhọt để làm cho cơ thể Đảng được lành mạnh.
Và thông qua cái kỷ luật Đảng nghiêm minh như vậy thì giúp cho là có cái tác dụng là giáo dục, có tác dụng là răn đe đối với những cái trường hợp mà có cái nguy cơ.
Mắc phải thì họ nhìn qua đó để mà họ tránh.
Tình trạng suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống trong một bộ phận không nhỏ của cán bộ, đảng viên được đẩy lùi.
Tinh thần thái độ phục vụ nhân dân, ý thức trách nhiệm của cán bộ đối với công việc được nâng cao.
Niềm tin của các tầng lớp nhân dân đối với Đảng ngày càng được củng cố.
Năm đổi mới qua cho thấy, đổi mới kinh tế phải kết hợp với đổi mới chính trị.
Đó chính là yêu cầu khách quan của thực tiễn.
Cơ sở cho sự nghiệp đổi mới toàn diện đất nước, quyết tâm xây dựng một xã hội dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh của Đảng và nhân dân ta.
Con đường phía trước còn nhiều khó khăn thách thức đan xen với những cơ hội thuận lợi mới.
Có đánh thức được tiềm năng và biến thành nguồn lực to lớn để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hay không?
Điều đó phụ thuộc vào ý chí, nghị lực của toàn Đảng, toàn dân ta.
Của mỗi người Việt Nam chúng ta.
Với truyền thống yêu nước nồng nàn, ý chí tự lực tự cường, đoàn kết nhất trí, cần cù sáng tạo.
Chúng ta tin tưởng rằng năm Canh Tý 2020, nước ta sẽ đạt được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa. Vâng, thưa hai vị khách mời là công cuộc xây dựng và chỉnh đốn Đảng trong những năm qua.

Có thể bình luận thêm gì về những cái cách mà chúng ta tiếp cận với đổi mới? Tôi tán thành, tất nhiên là ý kiến của bác Đính thì không thể chỉ tán thành mà phải nói đấy ý kiến tuyệt đối đúng, và đấy là mối lo ngại lớn nhất ở trong một gia đình thế thôi. Có thể hôm nay bạn gặp một cái gì đấy khó khăn về kinh tế thì bạn phục hồi được.
Nhưng bạn đã gia đình mất đi một cái nền nếp văn hóa.
Thì không chỉ một thế hệ mà nó kéo dài, mà văn hóa nó khó.
Kinh tế thì có thể, xin lỗi là một ông kinh doanh, ông có thể trúng quả một chuyến buôn là ông có thể thành tỷ phú ngay.
Ông trúng xổ số có thể thành tỷ phú.
Nhưng văn hóa thì tích cóp từng đời, từng đời.
Mỗi đời một tí thôi, xong đời này tích cóp xong nó rơi đi, xong đời sau lại tích rồi nó rơi.
Không biết bao nhiêu đời mới có được cái nền tảng văn hóa để trở thành cái nền tảng văn hóa.
Thế nhưng tôi cũng nói thật là có lẽ chúng ta nói nhiều văn hóa nhưng chúng ta chưa làm được nhiều văn hóa.
Tôi thấy rằng nhiều tệ nạn lắm, nhiều thậm chí là nhiều tội.
ví dụ như
Ví dụ như xâm hại tình dục trẻ em rồi các thứ, rồi trộm cắp vẫn còn nhiều lắm.
Thế thì sao mà lại.
Rồi làng văn hóa mà nói như là ông một vị đại biểu quốc hội nói là ma túy tràn lan mà cả làng thành cũng là làng văn hóa.
Nhưng mà tôi thành thật là xin nói thật là muốn làm được văn hóa tất nhiên là phải đồng thể cả xã hội.
Nhưng ít nhất chúng ta phải chú trọng đến người tư lệnh.
Cho nên có lẽ ngay trong tổ chức, cơ cấu tổ chức cũng xem lại những tư lệnh ngành phải là người thực sự có văn hóa, thực sự biết làm văn hóa và thực sự có nhiệt huyết với nó.
Tôi nghĩ là nhiệm vụ ngay trước mắt là chỉ còn một năm nữa thì nhiệm kỳ Đại hội Đảng 12 kết thúc.
Còn một năm nữa thì việc phải chống lại là gì?
Chống lại sự trì trệ, chống lại cái mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nói là văn hóa không nhúc nhích.
Và cái mà Tổng Bí thư nói là.
Ai mà thụt lùi, ai mà ấy thì đứng ra một bên, không chịu năng động đứng ra một bên.
Tôi thấy là cái việc ấy bây giờ cần phải làm.
Chỉ còn một năm nữa thôi, chúng ta là trong bài viết tôi có nói là như một cuộc chạy 100 mét, chúng ta đã chạy được 80 mét, còn 20 mét cuối cùng cho một nhiệm kỳ này.
Và bây giờ đã nảy sinh một tư tưởng là một số ông là mũ ni che tai, thôi ngậm miệng ăn tiền, ngồi đấy chờ hết nhiệm kỳ.
Một số khác thì sợ, run sợ là.
Làm nhỡ sai thì sao?
Và bắt đầu là văn hóa không nhúc nhích.
Cho nên là điều ấy là cái mà cần phải đẩy mạnh.
Mà nếu như chúng ta làm một năm tới này mà chúng ta không hoàn thành nhiệm vụ thì coi như kéo cả 4 năm.
Hỏng cả sự nghiệp 4 năm.
Ít nhất là 4 năm, tôi nói là ít nhất là một nhiệm kỳ.
Rõ ràng là việc xây dựng vun đắp ở đây rõ ràng là cần chú trọng hơn nữa đến yếu tố con người và trách nhiệm của người đứng đầu.
Cũng là điều mà chúng ta.
Đảng của chúng ta.
Nhà nước chúng ta sẽ cần phải quan tâm nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, một thời kỳ mới đã bắt đầu.
Và thời kỳ của hội nhập toàn cầu cũng được đẩy nhanh với sự kết nối và hợp tác đa phương.
Đó là thời cơ lớn, niềm hy vọng lớn nhưng cũng đòi hỏi bản lĩnh, trí tuệ của người cầm lái.
Sức mạnh từ truyền thống dân tộc, sức mạnh thời đại và sự đồng lòng chung sức giữa Đảng với dân là động lực quan trọng để tin tưởng rằng đất nước ta sẽ tiếp tục tiến lên.
Và đạt được nhiều thắng lợi to hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng và đổi mới.
Lần nữa xin được cảm ơn và kính chúc năm mới sức khỏe dồi dào.
Hai vị khách mời đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay với những chia sẻ hết sức thẳng thắn, khách quan và hữu ích.
Kính chào quý khán giả và xin được hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.